chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Theo đó, ông Phan Kỳ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hương Khê ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số 2230 QD XPVPHC đối với ông NVS số tiền 90 triệu đồng.
Quyết định 2231 QD XBV PHC phạt bà PTP số tiền là 90 triệu đồng. Ông S và bà P là vợ chồng trú tại thôn Phú Lâm, xã Phú Gia, huyện Hương Khê.
Ông S và bà P có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy rừng.
Với diện tích tổng cộng 7.678 m hai rừng, trong đó ông NVS gây cháy 4.015 m hai, bà PTP gây cháy 3.663 m hai.
Hiện trạng rừng tự nhiên lá rộng thường xanh nghèo, quy hoạch rừng sản xuất.
Được biết, quyết định 2230 và 2231 của Ủy ban Nhân dân huyện Hương Khê được ký cùng ngày 17 tháng 5 năm 20.
Hai đối tượng vi phạm trong cùng một ngày trên một thửa đất.
Ngày 19 tháng 4 năm 2024, thửa đất số 153, khoảnh 2, tiểu.
Khu 233, xã Phú Gia, chỉ khác thời gian và tọa độ.
Cụ thể, ông NVS gây cháy lúc 7 giờ 30 phút, tọa độ X 508325, Y 2010160, còn bà PTP gây cháy lúc 16 giờ, tọa độ X 508306, Y.
Theo hạt kiểm lâm Hương Khê, thửa đất bị cháy được giao cho ông NVS theo kế hoạch 538.
Việc cháy rừng ở đó là hai vụ việc ở hai thời điểm và hai miếng đất khác nhau.
Có cả kiểm lâm, biên phòng, công an, chính quyền địa phương.
Sau khi kiểm tra xác minh, hạt kiểm lâm Hương Khê lập hai biên bản vi phạm hành chính số 371 BB VPHC và 467 BB VPHC.
Tuy nhiên, hai quyết định vi phạm hành chính của Ủy ban nhân dân huyện Hương Khê chỉ căn cứ vào một biên bản vi phạm hành chính số 371 BB VPHC do hạt kiểm lâm Hương Khê lập ngày 6 tháng 5 năm
Ông Phan Kỳ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hương Khê cho biết.
Hai quyết định nói trên do hạt kiểm lâm Hương Khê trình và đã qua phòng tư pháp huyện thẩm định.
Sáng 23 tháng 5, theo Phòng Tư pháp huyện Hương Khê, đơn vị tiếp nhận hồ sơ vụ việc, có cả hai biên bản vi phạm hành chính số 371 và 467.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính cũng do hạt kiểm lâm soạn thảo trình.
Tuy nhiên, phòng tư pháp không rà soát kỹ dẫn đến lỗi văn bản ở phần căn cứ pháp lý.
Phòng Tư pháp huyện Hương Khê sẽ làm thủ tục tham mưu cho lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện.
Ký quyết định đính chính quyết định vi phạm hành chính bị sai sót.
Chiều ngày 23 tháng 5, Ủy ban Nhân dân huyện Hương Khê đã ra quyết định số 2355 QĐDC để đính chính quyết định 2330 QĐ XPV PHC ngày 17 tháng 5 năm 20.
Lý do đính chính do có sai sót về kỹ thuật soạn thảo.
Ông Phan Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Phú Gia cho biết, ông có tham gia kiểm tra thực địa cùng với đoàn kiểm tra liên ngành.
Ông Long cho biết thêm, vụ cháy xảy ra trước khi hạt kiểm lâm Hương Khê.
Và các cơ quan chức năng về kiểm tra xác minh.
Thưa quý vị, vào mùa khô, bà con nông dân ở các tỉnh miền núi thường có thói quen đốt nương rẫy để trồng tỉa.
Tuy nhiên, do chủ quan dẫn đến việc lửa cháy lan sang các rừng gây thiệt hại lớn.
Cơ quan chức năng nhiều lần cảnh báo tình trạng này bởi đã có không ít trường hợp bị xử lý hình sự vì những hành vi trên.
Đốt cỏ ruộng, cháy rừng thông.
Ngày 24 tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân huyện Lộc Bình, Lạng Sơn đã tuyên mức án.
Hai năm tù với bị cáo Mã Văn Đạt, 28 tuổi, ngụ huyện Lộc Bình, về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo hồ sơ vụ án, khoảng giữa tháng 7 năm 2020, Đạt cùng vợ là Đinh Thị Nụ đến khu ruộng của gia đình.
Tại thôn Nà Miền, xã Đông Qua, huyện Lộc Bình để phát cỏ lúa. Sau khi phát cỏ xong thì họ gom lại thành đống rồi đốt.
Đống cỏ được gom ở sát rừng thông của gia đình ông Hoàng Xuân Thành nên đã cháy lan sang.
Vợ chồng Đạt tích cực dập lửa nhưng do gió lớn, thông lại dễ cháy nên không dập được. Đạt bên chạy về xóm gọi người ra dập lửa giúp.
Tuy lửa được dập tắt nhưng đã cháy lan sang những khu rừng khác. Thống kê cho thấy có hơn 7 hecta rừng thông của nhiều hộ bị cháy.
Với số tiền thiệt hại lên tới gần 300 triệu đồng. Đạt đã thương lượng và vay mượn tiền để bồi thường cho những người có rừng thông bị cháy.
Tuy nhiên, Đạt vẫn bị khởi tố tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Kết quả điều tra cho thấy trong quá trình đốt cỏ, Đạt đã không thực hiện đúng các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Không chuẩn bị phương tiện dập lửa, không báo cho chính quyền địa phương biết để chuẩn bị hoặc có biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Tuy vắng mặt tại phiên tòa, nhưng các bị hại đều có đơn xin hội đồng xét xử tuyên mức án nhẹ cho bị cáo vì Đạt đã bồi thường xong.
Bản thân Đạt có nhân thân tốt và phạm tội lần đầu. Hội đồng xét xử cho rằng hành vi của bị cáo Đạt đã vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nên tuyên mức án 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Đốt rác sau nhà, đi tù 9 tháng.
Một vụ án khác cũng khá hy hữu, đầu năm 2020, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã bác kháng cáo của bị cáo Dương Văn Cường.
Ngụ huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng và giữ nguyên mức án 9 tháng tù về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo hồ sơ, lúc 7 giờ 30 phút sáng 28 tháng 6 năm 2019, Cường dọn dẹp nhà mình và gom túi ni lông rác thải rồi đem ra sau nhà để đốt.
Sau khi thấy lửa đã tắt.
Cường mới rời ra khỏi nhà để đi công việc.
Bất ngờ đến 9 giờ 30 phút đám cháy bùng lên lại, cháy lan sang rừng keo phía sau nhà của Cường.
Phát hiện sự việc, người dân đã gọi lực lượng cứu hỏa tới dập lửa chữa cháy.
Mặc dù ngọn lửa được khống chế nhưng đã gây cháy hoàn toàn 5,7 hectare keo non của 17 hộ dân lân cận.
Giám định cho thấy giá trị thiệt hại là 207 triệu đồng.
Ngoài việc đi tù, Cường còn phải bồi thường số tiền trên cho những người hàng xóm.
Vợ chồng cùng vào tù vì một phút bất cẩn.
Giữa tháng 2 năm 2019, Vàng Thị Quê, 23 tuổi và chồng là Vàng Văn Sung, 26 tuổi.
Ngụ bản Nậm Manh, xã Nậm Manh, huyện Nậm Nhùn, Lai Châu đi phát nương của gia đình nằm ven bìa rừng.
Khi lớp cỏ đã khô, vợ chồng Quê đã đốt nương và làm đường băng cản lửa để lửa không bén sang khu rừng với chiều rộng 2 mét.
Khi đám cỏ cháy hết, vợ chồng Quê và Sung vào lán nghỉ.
Tuy nhiên đến đầu giờ chiều, họ phát hiện khói bốc lên từ đám nương nhà mình.
Chạy ra xem thì thấy lửa đang lan sang cánh rừng ngay tại vị trí.
Không làm đường băng cản lửa.
Do trời nắng nóng và gió to nên hai vợ chồng quê không dập nổi đám cháy.
Dù được chính quyền địa phương và người dân hỗ trợ dập lửa.
Nhưng đám cháy đã thiêu rụi hơn 50 hectare rừng sản xuất thuộc huyện Nậm Nhùn.
Với số tiền thiệt hại được định giá hơn 554 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hai bị cáo thừa nhận hành vi bất cẩn của mình.
Hội đồng xét xử cho rằng mặc dù các bị cáo đã chủ động phòng cháy chữa cháy nhưng thực hiện không đúng quy định.
Nên đã để lửa cháy lan sang rừng gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tuy hai bị cáo đã bồi thường một phần thiệt hại.
Nhưng hội đồng xét xử vẫn tuyên phạt hai bị cáo mỗi người 3 năm tù.
Theo công an, việc đốt rác, đốt cỏ ruộng bừa bãi gây cháy lan là hành vi bị nghiêm cấm.
Nếu để xảy ra cháy lan sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, khi gây cháy nổ dẫn đến thiệt hại tài sản của người khác.
Tùy theo mức độ thì người gây ra có thể bị phạt đến 10 triệu đồng.
Bồi thường các thiệt hại xảy ra theo quy định tại Nghị định 144/2021 NDCP.
Hoặc có thể bị truy cứu hình sự về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo Điều 313 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với mức phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 2 đến 5 năm.
Qua thống kê, từ đầu năm 2024 đến nay đã phát sinh nhiều vụ cháy vườn rẫy.
Khi người dân tiến hành xử lý thực bì.
Vì vậy, các đơn vị chức năng cần tuyên truyền một số biện pháp.
Để người dân chủ động trong việc phòng cháy chữa cháy.
Đó là khi xử lý đốt cỏ dọn dẹp vườn, rẫy phải làm các đường băng cản lửa.
Cử người giám sát, tuyệt đối không để gây cháy lan, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện dụng cụ theo phương châm bốn tại chỗ để chữa cháy.
Nghiêm cấm các hộ dân có các hành vi đốt rác, đốt dọn vườn rẫy sát rừng.
Không sử dụng lửa bên trong và ven rừng dưới mọi hình thức.
Các hộ gia đình, các cơ sở kinh doanh chủ động kiểm tra an toàn hệ thống điện.
Sắp xếp đồ dùng, hàng hóa vật tư gọn gàng, đảm bảo các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Khi phát hiện sự cố cháy nổ, gọi điện cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ qua số điện thoại 114 hoặc báo cho chính quyền địa phương gần nhất để được hướng dẫn xử lý.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.